Chị Minh Phương, thời tiết ngày hôm nay có những gì đáng chú ý ạ?
Dạ vâng, thưa chị Thu Trang, thưa quý vị khán giả.
Ngày hôm nay thời tiết miền Bắc tương đối dễ chịu.
Trời nắng giáo rất thích hợp cho các hoạt động vui chơi vào ngày cuối tuần này.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn tại Trung Bộ và Nam Bộ, ngày nắng, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.